Ban Bí thư vừa ban hành chỉ thị số 48 yêu cầu các cấp ủy tổ chức đảng, chính quyền, mặt trận Tổ quốc.
Và các đoàn thể chính trị xã hội các cấp tập trung thực hiện tốt một số nhiệm vụ.
Để chuẩn bị tốt các điều kiện phục vụ nhân dân đón mừng năm mới 2021 và vui xuân đón Tết Nguyên đán Tân Sửu.
Chỉ thị của Ban Bí thư yêu cầu tiếp tục thực hiện nghiêm quy định số 08 của Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12.
Về trách nhiệm nêu gương của cán bộ đảng viên, trước hết là Ủy viên Bộ Chính trị.
Ủy viên Ban Bí thư, Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương.
Chỉ thị của Ban Bí thư yêu cầu không tổ chức đi thăm, chúc Tết cấp trên và lãnh đạo các cấp.
Nghiêm cấm biếu, tặng quà Tết cho lãnh đạo các cấp dưới mọi hình thức.
Chỉ thị cũng yêu cầu các cơ quan đơn vị thực hiện nghiêm túc các quy định về phòng chống dịch covid mười chín.
Tuyệt đối không chủ quan, mất cảnh giác với các nguy cơ dịch bệnh.
Các cơ quan đơn vị tổ chức đẩy mạnh các hoạt động sản xuất kinh doanh, phát triển kinh tế xã hội.
Bảo đảm quốc phòng an ninh, phấn đấu đạt mức cao nhất các mục tiêu, chỉ tiêu chương trình kế hoạch năm 2025.
Chỉ thị yêu cầu các cơ quan đơn vị quan tâm chăm lo các gia đình chính sách.
Người có công với cách mạng, người có hoàn cảnh khó khăn, hộ nghèo, đồng bào vùng bị thiệt hại do thiên tai.
Dịch bệnh, vùng sâu, vùng xa, biên giới hải đảo, vùng dân tộc thiểu số, miền núi.
Việc tổ chức bắn pháo hoa mừng năm mới 2021 và Tết Nguyên đán Tân Sửu phải phù hợp với điều kiện.
Khả năng của từng địa phương, bảo đảm tiết kiệm, tuyệt đối an toàn và không sử dụng ngân sách nhà nước.
Chỉ thị cũng yêu cầu các cơ quan đơn vị không tổ chức đi lễ chùa, lễ hội nếu không được phân công.
Không sử dụng ngân sách nhà nước, phương tiện, tài sản công trái quy định vào các hoạt động lễ hội vui chơi.
Chỉ thị cũng lưu ý các đơn vị chủ động phong ngừa, phát hiện sớm, sẵn sàng phương án ngăn chặn.
Xử lý hiệu quả các tình huống phức tạp xảy ra, không để bị động, bất ngờ, bảo vệ vững chắc độc lập.
Chủ quyền, thống nhất toàn vẹn lãnh thổ Tổ quốc, tăng cường các biện pháp phòng chống tội phạm.
Vi phạm pháp luật và tệ nạn xã hội, bảo vệ tuyệt đối an toàn các mục tiêu, công trình trọng điểm.
Các sự kiện chính trị, đối ngoại, văn hóa, xã hội của đất nước.
Đồng thời các đơn vị cần tăng cường công tác tuần tra, kiểm soát, bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Phòng chống cháy nổ, thực hiện nghiêm các quy định về sản xuất, nhập khẩu, tàng trữ, vận chuyển, buôn bán, sử dụng pháo nổ.